Năm 2016, ngành nông nghiệp Việt Nam chịu tổn thất nặng nề bởi các diễn biến bất thường của thời tiết.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của toàn ngành và sự vượt khó của người dân.
Ngành nông nghiệp tiếp tục khẳng định vai trò trụ đỡ của nền kinh tế.
Với tốc độ tăng trưởng là 1,36%, kim ngạch xuất khẩu nông sản đạt mức 32,1 tỷ đô la Mỹ.
Để giúp quý vị và các bạn có cái nhìn toàn cảnh, nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin chào Bộ trưởng, thưa Bộ trưởng, năm 2016 đã đi qua.
Xin Bộ trưởng cho biết những thành tựu nổi bật nhất mà ngành đạt được trong năm qua là gì ạ?
Thứ nhất, chúng tôi có thể khẳng định là năm nay.
Việc đầu tiên là chúng ta đã tập trung ứng phó với biến đổi khí hậu, với thiên tai.
Và đã giảm thiểu được cái thiệt hại ở mức thấp nhất cho phép.
Năm nay một cái dấu ấn nữa là chúng ta với hoàn cảnh khó khăn đặc biệt như vậy.
Nhưng chúng ta cũng đã tập.
Trung bằng mọi biện pháp đến cuối năm những ngày này.
Thì cái con số tăng trưởng GDP của chúng ta khả năng đạt 1,2.
Cái tổng giá trị xuất khẩu của toàn ngành nông lâm thủy sản chúng ta tăng cao nhất từ trước đến nay.
Và năm nay chúng ta cũng đã cán đích như thế là 32,1 tỷ đô la.
Mà trong đó 10 mặt hàng chúng ta vẫn duy trì được cái xuất khẩu tổng giá trị từ 1 tỷ đô la trở lên.
Trong đó có 9 mặt hàng là tăng từ 5 cho đến thậm chí 30.
So với năm hai nghìn.
Và một cái điểm thứ tư phải nói đến kết quả năm nay nữa.
Đó là sự vào cuộc của cả xã hội, các thành phần kinh tế, đặc biệt là khu vực doanh nghiệp.
Rất nhiều doanh nghiệp lớn đã quan tâm đến lĩnh vực nông nghiệp.
Đây nó không chỉ làm tiền đề cho năm nay mà làm tiền đề cho giai đoạn tới.
Khi mà chúng ta thúc đẩy nhanh hơn cái tái cơ cấu nông nghiệp để hướng đến một cái nền nông nghiệp hội nhập.
Bên cạnh những kết quả mà ngành đã đạt được thì còn điều gì khiến Bộ trưởng còn cảm thấy băn khoăn trăn trở ạ? Nông nghiệp nước ta.
Hiện nay nhìn chung vẫn là một nền nông nghiệp dựa trên quy mô hộ nhỏ lẻ là chính.
Sản xuất rất là manh mún.
Chúng ta hiện nay có 13,8 triệu hộ, chúng ta có 78 triệu miếng ruộng.
Thì như vậy một cái nền tảng sản xuất như vậy thì không thể nào chiến thắng một cách bền vững hiệu quả trong hội nhập được.
Do đó là không chỉ cái năng suất hiệu quả kinh tế trong sản xuất nông nghiệp chúng ta thấp.
Mà bản thân quản trị cái ngành nông nghiệp của chúng ta cũng không thể nào hiệu quả cao.
Cũng như kiểm soát an toàn thực phẩm.
Rồi một loạt vấn đề.
Kể cả trong đó có hệ thống tổ chức quản lý nhà nước về nông nghiệp từ trung ương đến địa phương.
Cũng còn rất nhiều những điều mà bất cập mà chúng ta còn phải cố gắng hơn nhiều trong thời gian tới.
Hiện nay chúng ta hội nhập kinh tế nói chung, trong đó có nông nghiệp, vào sâu trong các cái thị trường quốc tế.
Thì đi đôi với cái cơ hội, một cái thách thức rất lớn.
Những nước cường quốc đang tập trung có nền công nghệ, có nguồn nhân lực.
Quản trị, có truyền thống sản xuất nông sản tốt thì chúng ta đang phải đối mặt với cái sự cạnh tranh hết sức khốc liệt này.
Vấn đề người dân quan tâm nhất hiện nay muốn gửi đến Bộ trưởng đó là ngành nông nghiệp làm gì để có thể tăng trưởng bền vững.
Nhất là trong bối cảnh khó khăn như hiện nay.
Chúng ta thực hiện hai nhiệm vụ trụ cột của ngành nông nghiệp.
Đó là chương trình tái cấu ngành nông nghiệp, chương trình mục tiêu phát triển quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Chúng ta thành công.
Để chúng ta có một.
Nông nghiệp hướng đến hội nhập, hiệu quả kinh tế cao, đem lại đời sống no đủ cho bà con nông dân, cho toàn thể nhân dân của chúng ta.
Xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.